Bộ Tài chính vừa đề xuất chuyển một loạt hàng hóa từ không chịu thuế giá trị gia tăng VAT lên chịu thuế.
Những nhóm hàng đang áp mức 5% tăng lên 10% và tăng mức thuế VAT thông thường từ 10 lên 12%.
Trên thực tế thì những loại thuế này sẽ khiến người tiêu dùng bị ảnh hưởng vì chi tiêu đắt đỏ hơn.
Hợp tác xã rau sạch Nên Ăn tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh với hơn 50 hectare trên 8 vị trí trồng rau sạch.
Mỗi ngày hợp tác xã này cung cấp hàng trăm kg rau ra thị trường.
Khi biết thông tin thuế VAT sẽ tăng lên 12%, những người làm việc tại đây không khỏi lo lắng.
Bởi chi phí từ phân bón, hạt giống đến tiền điện đều sẽ tăng lên.
Điều này có nghĩa giá thành sản phẩm của hợp tác xã sẽ phải tăng lên.
Trong khi đơn vị này đã cam kết với đối tác là không tăng giá trong thời gian dài.
Chỉ tính riêng tiền điện, mỗi tháng hợp tác xã đã phải trả khoảng 12 triệu đồng.
Tăng thêm VAT 2% so với hiện tại cũng là một gánh nặng với.
Những người làm việc tại đây. Nếu như mình tăng lên 12% tiền thuế thì một tháng chúng tôi sẽ mất thêm là trên dưới 1 triệu nữa.
Trong khi là những cái tiền đó là trước đây là chúng tôi sẽ bồi đắp cho nhân công.
Nhưng cái ảnh hưởng nghiêm trọng nhất là ảnh hưởng tới những người là tiêu dùng.
Mà họ có một cái cuộc sống gọi là bình dân.
Khi mà cái thuế này vô hình dung mình tăng lên thì tất cả những cái khách hàng mà phân phối của mình á.
Họ sẽ lợi dụng là họ lợi dụng nước đục và thả câu.
Họ sẽ tăng lên vô tội vạ.
Nó làm ảnh hưởng đến cái người trực tiếp đến cái người tiêu dùng.
Không chỉ có những người trực tiếp làm ra sản phẩm lo lắng.
Những người bán sỉ như chị Ngoan cũng có chung tâm trạng.
Chị cũng lo lắng hàng mình lấy về bán tăng giá thì sẽ ít người mua.
Bởi chị cũng hiểu, tăng thêm 2% đó là đánh trực tiếp vào người tiêu dùng, những khách hàng của chị.
Thế tăng thì bắt buộc là công ty nó lại phải làm ra sản phẩm, làm ra hàng.
Thì nó lại tăng lên, chúng tôi đi bán.
Đi bán cho những bỏ sỉ cho những người người ta bán ra thì giá nó là hơi cao.
Thì bây giờ một năm không phải là tăng đến 1 2 lần, cả đến 3 4 lần.
Mà tôi cứ mỗi lần đi lấy hàng cứ đi bán đuổi vậy thành ra không có lời bao nhiêu.
Mà bán cho người ta thì người ta nói tôi là bây giờ tự các bà lên giá chứ công ty nào lên.
Mà thực ra bây giờ công ty nó lên giá mà tôi không bán lên thì thành ra lỗ vốn, không có được.
Giờ tôi nói là trung bình thôi cho mình dễ sống chứ còn nếu mà tăng lên quá cũng tội nghiệp.
Cho những người công nhân.
Công nhân người ta hả mắc quá người ta không ăn, ta tiết kiệm lại mình cũng không bán được.
Chi tiêu tiết kiệm đấy là có ba khẩu ăn thôi là chi tiêu trong một ngày này.
Chỉ tính đến tiền chợ búa như là rau với lại tí thức ăn là chỉ 100.000 một ngày.
Tuy rằng tăng thêm có 2% nó là nhỏ nhưng mà đi chợ búa mua sắm nhiều thứ nó cộng lại thì nó lại thành là lớn.
Gia đình phải tính toán.
Chi tiêu cho nó ít hơn đi một chút.
Lý do khiến Bộ Tài chính muốn tăng thuế giá trị gia tăng từ 10% lên 12% vì cho rằng VAT Việt Nam đang thấp hơn các nước.
Và ngân sách càng chịu nhiều áp lực do giảm thuế nhập khẩu theo lộ trình hội nhập.
Khi thuế này tăng, mọi chi phí đều tăng, khiến chi tiêu sẽ trở nên đắt đỏ hơn và hàng triệu người tiêu dùng sẽ bị ảnh hưởng.
Theo các chuyên gia, người tiêu dùng bất kể thu nhập cao hay thấp đều phải đóng cùng một mức thuế VAT.
Cho cùng một sản phẩm chịu thuế.
Tuy nhiên, người thu nhập thấp phải gánh một tỷ trọng lớn hơn cho tiêu dùng.
Nên gánh nặng thuế họ phải chịu sẽ chiếm một tỷ trọng cao hơn với thu nhập.
Nên đối tượng này sẽ là đối tượng bị tổn thương nhiều nhất khi tăng thuế VAT.